Để thực hiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 57/2019 về biểu thuế xuất khẩu ưu đãi.
Biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt của Việt Nam.
Biểu thuế này thì được áp dụng từ ngày 14 tháng 1 năm 2019 đến hết ngày 31 tháng 12 năm
Nghị định ban hành được áp dụng giữa Việt Nam với 6 quốc gia đã phê chuẩn thực thi hiệp định CPTPP.
Bao gồm Mexico, Nhật Bản, Singapore, New Zealand, Canada và Australia.
Doanh nghiệp muốn được hưởng ưu đãi trong hiệp định CPTPP cần đáp ứng 4 điều kiện.
Trước tiên, các doanh nghiệp cần lưu ý xem nước mà mình xuất khẩu hoặc nhập khẩu hàng hóa.
đã thực thi hiệp định CPTPP hay chưa.
Các doanh nghiệp chỉ được hưởng ưu đãi khi xuất khẩu nhập khẩu hàng hóa với 6 nước này.
Thứ hai, với lộ trình của biểu thuế là 4 năm, các doanh nghiệp cần rà soát xem.
Sản phẩm của mình thuộc dòng hàng nào và lộ trình cắt giảm của dòng hàng đó.
Thứ ba, để được hưởng ưu đãi, doanh nghiệp phải có hồ sơ hàng nhập khẩu tại nước nhập khẩu.
Và phải có chứng tử vận đơn vận tải.
Thứ tư là hàng hóa phải có chứng nhận xuất xứ từ các nước thuộc CPTPP.